Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, theo báo cáo nhanh của các địa phương.
Tính đến chiều tối ngày 16 tháng 9, bão số 10 đã làm 9 người thiệt mạng, 4 người mất tích,
Hai người bị thương cùng gần hàng trăm căn nhà bị tốc mái.
Cụ thể, có 1.185 nhà bị sập, 152.599 nhà bị tốc mái hư hỏng, 1.559 cột điện hạ thế bị đổ gãy.
Ha lúa, 8.277 ha hoa màu bị ngập, 16.239 ha cây trồng lâu năm bị gãy đổ.
108 ha diện tích nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Theo báo cáo của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, đến 15 giờ ngày 16 tháng 9 đã cấp điện trở lại cho một số khu vực.
Bị ảnh hưởng nặng gồm thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, khu vực trung tâm các thành phố.
Các huyện của tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Để tiếp tục khắc phục hậu quả mưa lũ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Tiếp tục tổ chức thống kê, đánh giá thiệt hại, huy động lực lượng hỗ trợ dân sửa chữa nhà ở.
Kiên quyết không để người dân nào bị đói rét, thiếu nước uống.
Vệ sinh môi trường đề phòng dịch bệnh phát sinh, kịp thời hỗ trợ các mặt hàng thiết yếu.
giống cây trồng, cơ số thuốc cần thiết để sớm ổn định dân sinh, khôi phục sản xuất.
Huy động lực lượng khẩn trương xử lý các sự cố về đê điều, thủy lợi và các cơ sở hạ tầng khác.
Để sẵn sàng ứng phó với những đợt mưa lũ tiếp theo.
Tiếp tục kiểm tra ra soát những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Để sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó.